Đang trong thời điểm cuối mùa mưa, nhưng hàng chục hộ dân bản Nà Phạ, xã Mường Kim, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Luôn trong tình trạng lo sợ bởi những vết nứt sụt lún từ phía núi có thể ập xuống bất cứ lúc nào.
Cuộc sống sinh hoạt cũng như tâm lý người dân nơi đây đang bị ảnh hưởng khi tình trạng sạt trượt trở nên nghiêm trọng.
Đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản.
Gia đình chị Lò Thị Nghiêm là một trong 56 hộ của bản Nà Phạ.
Đang sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao của xã Mường Kim, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Mặc dù ngôi nhà kiên cố lập mái proximang nằm ngay sát đường quốc lộ 279.
Nhưng toàn bộ phía sau nhà đã bị sụt lún, nứt tường, nền nhà cũng bị lún xuống gần 1 mét.
Mỗi khi có mưa to, cả gia đình luôn nơm nớp lo sợ và chủ động chạy bởi ngôi nhà có thể sập bất cứ lúc nào.
Em cũng mong muốn là cấp chính quyền tạo mọi điều kiện để giúp đỡ.
Tại vì là cái bản này thì gần như cả bản đều bị như thế hết ạ.
Hiện tượng sụt lún ở bản Nà Phạ bắt đầu từ năm 2013 trở lại đây đã làm nhiều nhà của các hộ dân bị nứt nẻ.
Nền đường bị sụt lún.
Mỗi trận mưa lớn kéo dài, hiện tượng này lại rõ hơn.
Các hộ dân bám trụ trong nỗi lo rình rập núi lở đất đè, ảnh hưởng đến nhà cửa đời sống.
Bà con không yên tâm để sản xuất phát triển kinh tế.
Hôm nay thì em chuyển ra đây, chuyển sụt ra đây.
Được 6 tháng. Trước thì nó ở nền nhà cũ thì nó cũng sụt lún rồi.
Mà lại chuyển sang đây là nó lại ở trên này nó lại sạt xuống.
Bây giờ thì cũng như thế này, yêu cầu nhà nước thì giúp đỡ nhân dân của bọn em chuyển đi nơi nào ổn định.
Trong cái thời gian tới, báo cáo với lãnh đạo tỉnh để tổ chức di chuyển cái bản Là Phạ ra khỏi cái vùng nguy cơ sạt lở cao này.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cùng với xã cũng đã họp bà con nhân dân thôn bản của bản Là Phạ.
Hiện tại là có hai gia đình, hộ gia đình đã di chuyển đến nơi ở mới.
Còn lại 54 hộ chúng tôi đang tìm cái quỹ đất để tổ chức di chuyển vào cái thời gian tới đây.
Để bố trí đất ở cho 56 hộ không hề đơn giản do quỹ đất của xã không đáp ứng được.
Phương án trước mắt là di chuyển bản Nà Phạ.
Lên khu vực Licogi 16.6 là phương án tối ưu hiện nay.
Nhưng nơi đây thiếu nguồn nước, thiếu điện thắp sáng, mặt bằng, trong khi nguồn lực hỗ trợ chỉ có hạn.
Do vậy rất cần sự quan tâm của tỉnh, huyện trong việc tạo điều kiện hỗ trợ giúp cho người dân trong bản chuyển đến vùng đất mới an toàn, từ đó ổn định đời sống, phát triển kinh tế.